với trường hợp như vừa rồi tôi được biết là trung tâm của anh tham gia vào việc xử lý

Đánh giá như thế nào về cái công tác ứng phó với trường hợp như vừa rồi? Tôi được biết là trung tâm của anh tham gia vào cái việc xử lý có lẽ cũng phải hơn một tuần sau khi sự cố xảy ra. Trong trường hợp vừa rồi mà cái việc tiếp cận với cái sự cố đó sớm hơn thì có lẽ sẽ dễ xử lý hơn, đúng không ạ? Chúng ta biết rồi, tức cái chi phí cho ứng phó sự cố là tỷ lệ thuận.
Không phải tỷ lệ thuận mà tăng lên theo cấp số nhân.
So với thời gian mà chúng ta ứng phó.
Nó có một cái khoảng thời gian hết sức quan trọng.
Trong 30 phút đầu, trong một tiếng đồng hồ đầu tiên.
Nếu mà chúng ta ứng phó kịp thời.
Ứng phó kịp thời với một cái phương án đúng, hợp lý, khả thi.
Thì đương nhiên là cái chi phí sẽ rất là không bị tốn kém.
Còn nếu mà chúng ta trong cái khoảng thời gian đấy.
Mà chúng ta đưa ra những quyết định sai.
Phương án ứng phó sự cố sai.
Thì không những là không hiệu quả mà thậm chí cái hậu quả còn tệ hơn.
Và cái hệ quả đó cũng đã ảnh hưởng trực tiếp.
Tới đời sống của rất nhiều người dân.
Vậy Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Trinh đánh giá như thế nào?
Về cái công tác ứng phó với cái sự cố như vừa rồi?
Theo như thông tôi được biết ấy.
Thì cái ứng phó thứ nhất ấy là so với cái thời gian mà nó xảy ra là lúng túng.
Mà cái vai trò chính ở đây ấy,
Đó là thứ nhất phải kể đến là cái doanh nghiệp.
Người ta quy định rất rõ rồi.
Doanh nghiệp là người đầu tiên anh biết.
Thì anh phải có cái biện pháp ngay.
Và thông báo ngay.
Thì tôi thấy là doanh nghiệp chẳng những thông báo.
Thì cũng có đó là thông báo cho công an.
Thế nhưng mà lại đứng ra đi xử lý.
Cách đấy không phải.
Cách ấy là ngăn chặn ngay.
Ví dụ như là trong quy định của thông tư.
Người ta quy định khi anh phải thậm chí là ngừng cấp nước luôn.
Và để mà thông báo cho các cơ quan chức năng và địa phương ở đấy.
Để kịp thời là ứng phó.
Thực ra về mặt khoa học mà nói.
Thì trong cái lý thuyết sự cố môi trường ấy.
Thì người ta có quy định rồi.
Ứng phó kịp thời ngay.
Theo tôi đánh giá như thế là quá chậm và quá lúng túng.
Cái đối tượng gây ra thì không nói, nhưng mà cái doanh nghiệp anh là cái người.
Nếu anh làm đúng thì thậm chí anh còn được khen.
Bởi vì anh đúng cái quy định như là người ta quy định.
Anh phát hiện ra anh thông báo luôn.
Và địa phương là phản ứng nhanh nhất.
Hình như là tôi nghe không rõ ở cái chỗ thông tin.
Nhưng mà theo tôi biết họ cũng có báo.
Nhưng mà sau bao nhiêu tiếng đấy công an mới đến với lại bắt.
Đáng lẽ bây giờ thời buổi này.
Nói thật các anh là thông tin quá đầy đủ.
Mà tại sao chậm thế?
thì một cuộc gọi điện thoại đấy khẩn cấp một trăm mười ba
Hoặc là cho cái cơ quan chức năng.
Và sau đó là cái đội quân này.
Như là đội quân của công ty này.
Người ta đến ngay.
Chắc chắn người ta quen rồi.
đến cái đơn vị chuyên nghiệp trong cái việc
Là đến người ta xử lý ngay.
Cho nên cái chỗ này là cái chỗ đáng trách nhất.
Là đầu tiên là tôi cho là cái tội phạm thì phải không nói rồi.
Nhưng anh doanh nghiệp là anh không nắm được.
Tôi cảm giác không hiểu được.
Anh tốt thật.
Anh cố gắng đi.
Nhưng mà cái nguyên tắc cơ bản là anh không nắm được.
Một người đơn giản.
Đầu tiên là phải ngăn chặn để không xảy ra cho người khác đã.
Đấy là quan trọng nhất.
Cái thứ hai là anh phải báo ngay cơ quan chức năng.
Bởi anh làm sao anh làm được.
Và đặc biệt anh ở cái nơi mà hơi liều.
Vẫn cứ xử lý nước.
Thì tôi thấy vẫn bị cấm.
Tôi không hiểu được cái.
Tại sao lại như thế? Sự lúng túng là một điều đã được nhìn thấy. Không biết cách. Vâng.
Và có lẽ là điều đó cũng đã được ông Phạm Văn Sơn cũng trải nghiệm.
Có lẽ gần 100 những cái vụ tương tự đã xảy ra phải không ạ?
Thời gian vừa rồi thì chúng ta nói rất nhiều về nhà máy nước sông Đà.
Nhưng mà tôi thì tôi muốn lùi ra và nói một cách khái quát hơn.
Nhìn rộng hơn.
Nhìn rộng hơn.
Tức là gần 100 sự cố chúng tôi ứng phó.
Thì nếu mà nói về sự thuận lợi.
Ở nhà máy Sông Đà là chúng tôi ứng phó là rất là thuận lợi.
Bởi vì là tất cả những phương án chúng tôi đưa ra là đều được chấp thuận.
Nhưng mà có những sự cố mà có thể nói rằng là nó rất là hài hước.
Khi mà doanh nghiệp gây sự cố.
Họ gọi chúng tôi đến.
Thì họ lại không làm theo cái cách của chúng tôi.
Ví dụ như là chúng tôi đưa ra phương án là sự cố cụ thể như thế này.
Thì phải ứng phó như thế này.
Mà là không.
Cái này đơn giản, chúng tôi mua 2-3 tạ vôi chúng tôi rắc vào đây là được.
Không có gì khó khăn cả.
Hoặc là tràn ở trong cống ngầm.
Thì người ta không làm theo phương án chúng tôi.
Họ bảo là thôi bây giờ đóng cái cống này vào là được.
Không có gì cả.
Tức là nó không thuận lợi trong công tác ứng phó.
Người ta lần đầu tiên va chạm người ta rất là lúng túng.
Nhưng người ta lại.
Ở đây là thường tất cả các doanh nghiệp khi có sự cố.
Là họ rất là mẫn cán.
Họ rất là mong muốn xử lý cái đấy thật là nhanh, thật là hiệu quả.
Nhưng mà khi đơn vị ứng phó đến thì lại chưa chắc đã thuyết phục được họ.
Bởi vì họ nghĩ là cái cách họ mới đúng.
Thì tôi cũng phải nói rằng là bây giờ thế này.
Các anh ứng phó hay chúng tôi ứng phó.
Nếu mà các anh mà gọi chúng tôi đến đây mà phải làm theo cách của các anh thì chúng tôi xin rút lui.
Tức là chúng ta sẽ lại phải thuyết phục.
Phải thuyết phục họ là phải làm như thế không hợp lý đâu.
Và đôi khi cũng phải để cho mọi người.
Để các anh cứ dùng vôi bột các làm đi.
Còn chúng tôi sẽ làm theo cách của chúng tôi.
Và sau đấy thì họ mới thấy rằng là cái phương án đấy là không hợp lý.
Thì cái chuyện này thì.
Nó đã xảy ra chúng tôi rất là nhiều.
Rồi chúng tôi đã quen với cái việc mà đến ứng phó.
Nhưng mà doanh nghiệp mà họ chưa hiểu.
Thậm chí có những cái sự cố mà khi xảy ra.
Cái thời gian rất là quan trọng.
Trong cái lúc mà thủy triều rút.
Là cái toàn bộ cái dầu mà nó đọng ở dưới lòng sông.
Phải xử lý rất nhanh.
Không thì khoảng 1-2 tiếng sau là thủy triều lên.
Thì chúng ta lại không xử lý được.
Và cái dầu nó lại trôi ra ngoài biển.
Thì chúng tôi đưa phương án.
Nhưng mà người ta.
Ví dụ như là trưởng phòng vật tư.
Kế hoạch chẳng hạn thì bảo là không.
Cái này xuất kho thế thôi.
Công suất nhiều hơn.
Như thế thì nó tốn.
Tức là nó có những câu chuyện.
Nó rất là bi hài trong vấn đề ứng phó.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Cái thực tế ứng phó sự cố.
Nó muôn hình muôn trạng.
Nhưng mà ở cái sự cố ở sông Đà.
Thì chúng tôi rất là thuận lợi.
Trong vấn đề triển khai các cái biện pháp kỹ thuật của mình.
Chúng ta cũng cần phải nâng cao cái nhận thức.
Về cái xử lý.
Cũng như là cái quy trình xử lý.
Đối với các công ty quản lý.
Và khai thác các cái nguồn nước.
Và chúng ta cũng đã thấy rằng là.
Công ty nước sạch sông Đà vào lúc này.
Thì lời xin lỗi cũng đã được đưa ra.
Rồi là một tháng miễn phí sử dụng nước.
Tuy nhiên có một cái mà công ty này.
Cũng thừa nhận là chưa có một cái kịch bản.
Ứng phó phù hợp với tình huống khẩn cấp.
Do một cái sự cố do con người gây ra.
Nên lúng túng trong xử lý sự cố ban đầu.
Điều mà chúng ta nhấn mạnh ở đây.
Là nguồn nước sạch.
Tức là cái nguồn nước mà được cung cấp đến các hộ dân ở đây.
Thì nó đặt ra một cái vấn đề là.
Các doanh nghiệp kinh doanh nước sạch hiện nay.
Thì không được xếp vào danh mục kinh doanh có điều kiện.
Mà chỉ là mua bán thương mại.
Và chưa có cái ràng buộc về thủ tục pháp lý.
Cũng như là những cái quy định của nhà nước.
Thậm chí là có nhiều nơi là chưa nghiệm thu.
Cũng đã cung cấp nước cho người dân rồi.
Vậy thì Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Trinh đánh giá như thế nào?
Về một cái hành lang pháp lý hiện nay.
Đối với việc cung cấp nước sạch.
Như tôi nói.
Thực ra là có quy định rồi.
Nhưng mà tại sao lại không thực hiện?
Cả một cái khâu trong quản lý.
Từ cơ chế chính sách.
Đến thực thi.
Đến kiểm tra, giám sát.
Đấy, cả một quy trình như thế.
Là trong cơ chế chính sách nó gọi là.
Để đảm bảo cái tính gọi là an toàn tuyệt đối.
Vì cái thế này không thể có lại được.
Riêng cái tác động của những cái thứ này là không thể nó làm lại được.
Mà có những trường hợp.
Tôi chỉ sang một lần thôi.
Bởi vì nó liên quan sức khỏe con người.
Đúng không ạ?
Tôi cho rằng sau cái đợt này thì cũng.
Vấn đề cơ bản là ra lại là.
Trong các hệ thống văn bản pháp luật xem.
Cái nào đúng rồi thôi.
Vì khâu ở đâu?
Như khâu vừa rồi là.
Như tôi đã nói ban đầu ấy.
Chính là do cái ông doanh nghiệp.
Anh biết sự việc mà anh không biết cách.
Ngay từ đầu.
Đúng không ạ?
Như tôi nói là anh phải.
Theo quy định ấy.
Theo quy định luật có rồi.
Là anh phải dừng hết.
Và thậm chí là thông báo cho Hà Nội là.
Dùng nước chỗ khác.
Để xử lý sau.
Mời cơ quan xử sự cố đến đã.
Thế nhưng mà anh không làm cái chuyện đấy.
Anh làm ngược với lại quy định.
rõ ràng chúng ta cũng thấy rằng là
Dù xử lý như thế nào.
thì nguyên tắc quan trọng nhất
Vẫn là phải bảo đảm cái sức khỏe.
Cũng như là cái tính mạng của người dân.
Rất nhiều các quốc gia trên thế giới.
Cũng đang luôn coi.
Việc bảo vệ nguồn nước.
Là một trong những nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Và vì thế thì luôn cần có những phương án khẩn cấp.
Khi nguồn nước gặp những sự cố.
Nước được coi là nguồn tài nguyên quý giá nhất hiện nay.
Vấn đề an ninh nguồn nước.
Cũng được coi là an ninh quốc gia.
Do đó tại mỗi nước.
Đều có những quy định pháp lý.
Để kiểm soát và bảo vệ chất lượng nguồn nước.
Israel có đến 2 phần 3 diện tích là sa mạc và đồi núi trọc.
trước tình trạng bức tượng
Tiết về nguồn cung nước sinh hoạt.
Cùng với tình hình bất ổn về an ninh.
Bắt nguồn từ nước.
Cũng dễ hiểu vì sao Israel.
Là quốc gia điển hình trong công tác quản lý và bảo vệ nguồn tài nguyên nước hiệu quả.
Nhưng trước hết.
Mỗi giọt nước.
Đều có ích.
Đó là khẩu hiệu nằm lòng của mỗi người dân Israel.
Chúng tôi chưa từng phải bỏ tù người nào vì lãng phí nước hay xâm hại nguồn nước.
Rõ ràng là vấn đề đạo đức xã hội đã lên tiếng.
Chưa cần đến quy định pháp lý.
Nói vậy, không có nghĩa là luật pháp Israel không có những quy định và chế tài xử phạt nghiêm ngặt đối với những sai phạm để bảo vệ nguồn nước, vốn được coi là vàng trắng, là tài sản công.
Các nguồn tài nguyên nước của Israel được quản lý theo một đầu mối thống nhất là một hội đồng gồm một chủ tịch và 7 thành viên, là hai đại biểu dân biểu và 5 người đến từ các bộ khác nhau trong chính phủ.
Hội đồng này trực tiếp quản lý dữ liệu về tất cả các nguồn nước như hồ chứa hay nhà máy xử lý nước trên toàn quốc.
Thông qua các.
Ảnh thu thập từ camera giám sát và hình ảnh vệ tinh.
Hội đồng này cũng có nhiệm vụ đề ra chiến lược về nước và ngăn cấm làm ô nhiễm nước.
Hàng ngàn hồ chứa nước trên sa mạc vốn là một yếu tố quan trọng góp phần đưa nền nông nghiệp Israel tiên tiến bậc nhất thế giới.
Để bảo vệ tài sản này, chính phủ đã dựng rào chắn quanh hồ chứa, gắn camera giám sát và biển cấm xâm phạm như đối với một căn cứ quân sự.
Trong luật về nước của Israel ghi rất rõ quy định sử dụng nước, mức nước được phép tiêu thụ tới từng hộ dân.
Và phạt rất nặng các hành vi gây ô nhiễm nguồn nước.
Các hình phạt này gần như tương đương và không chỉ là phạt tiền mà còn phải ngồi tù tới 10 năm.
Đó là điều mà chúng ta cần ghi nhận ở cái sự nhận thức rằng là an ninh nguồn nước là vấn đề an ninh quốc gia, đúng không ạ?
Có một nhà khoa học có đưa ra một cái điều mà tôi cảm thấy rất là tâm đắc.
Tức là ở những khu vực nước ngầm.
Mà phía trên cái tầng địa.
Đất không đảm bảo mà có khả năng mà thấm xuống dưới nhiều ấy.
Thì người ta cấm không cho tất cả các xe vận chuyển hóa chất cũng như là xăng dầu đi trên cái con đường mà ở phía dưới có vạch nước ngầm như vậy.
Để tránh trường hợp mà bởi vì đã lưu thông trên đường giao thông thì chắc chắn là có khả năng gây ra sự cố.
Mà sự cố mà nó bị lật xe chẳng hạn thì hóa chất hoặc là dầu sẽ thấm xuống dưới.
Thì họ yêu cầu là phải tất cả những cái xe chở hóa chất và dầu, xăng dầu là đều phải đi đường vòng.
Thì chúng ta thấy rằng là rõ ràng là cái phương án phòng ngừa của họ rất là chặt chẽ.
Đấy là đối với vận tải đường bộ, người ta đã chặt chẽ như thế rồi.
Còn đối với vận tải đường sông thì là còn nguy hiểm hơn.
Chúng ta thấy rằng là cái khả năng mà đâm va của các tàu là rất là cao.
Bây giờ thì chúng ta thấy rằng là một cái dòng sông nó phải làm rất nhiều chức năng của nó.
Vừa là vận tải thủy nội địa, vừa là đánh bắt cá, vừa là có những cái tàu mà buôn bán xăng dầu ở trên sông.
Vừa là có những cái bến thủy nội địa, vừa là các cơ sở sản xuất dọc theo hai bờ sông.
Mà cái nguy cơ về nước thải, chất thải mà nó chảy xuống sông là khá là cao.
Rồi thì vừa là cái chuyện mà xả thải từ các phương tiện thủy nội địa cũng như là tàu thuyền đánh cá.
Thì nó lại vừa là cái chỗ để mà lấy nước để sử dụng để làm nước sạch.
Như vậy thì là.
Rất là khó.
Và chúng ta cũng cần phải có một cái cách nhìn nhận lại về vấn đề quy hoạch cái vùng an toàn để sản xuất nước.
Vâng, đó là những cái kinh nghiệm của một số quốc gia trên thế giới.
Còn ở Hà Nội vừa qua thì sao?
Chúng ta cũng thấy rằng là sau vụ nước sạch sông Đà nhiễm dầu thải vừa rồi thì ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội cũng đã vừa giao công an thành phố chủ trì cùng Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Sở Tài nguyên Môi trường và các đơn vị liên quan xây dựng phương án bảo đảm an ninh cho hệ thống cấp nước.
Các biện pháp bao gồm là rà soát hệ thống truyền dẫn nước sạch, thành lập trung tâm quản lý điều tiết.
Giám sát hệ thống cấp nước sạch, một dạng như là trung tâm điều độ điện của ngành điện lực, khoanh vùng bảo vệ nguồn nước đầu vào.
Ngoài ra, trong vòng một năm tới thì phải xây dựng văn bản pháp lý quy định ràng buộc trách nhiệm của các nhà sản xuất cung cấp và phân phối nước sạch.
Vâng, thưa hai vị khách mời, như vậy là những cái biện pháp cũng đã được Hà Nội đưa ra, bao gồm cả việc huy động quân đội, rồi công an vào cuộc.
Vậy thì hai vị khách mời đánh giá như thế nào về sự khác biệt của những cái biện pháp vừa rồi của Hà Nội so với cái cách thức mà chúng ta đang quản lý cái nguồn nước hiện nay?
Thưa Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thế Trinh.
Vâng, trước một sự cố như vậy thì Hà Nội cũng là cái cơ hội để mà xem lại cái cách quản lý của mình.
Thì đây tôi nói đây là một vấn đề.
Và thực tế thì cái cách quản lý này nếu được sớm hơn, tức là chúng ta phòng trước thì nó sẽ đỡ hơn.

Giám sát các hoạt động của doanh nghiệp và hoạt động an toàn.
Và chúng ta thấy là người ta đưa ra cái cách mà các nước người ta làm ấy.
Vì đấy thực chất là về cơ quan trung ương thì người ta có yêu cầu là địa phương từ cấp xã, cấp huyện và cấp thành địa phương cơ.
Rất rõ trong thông tư, nhưng vì chúng ta chủ quan hoặc là có nguyên nhân nào đấy mà chưa ra văn bản kịp thời.
Thế thì bây giờ ra văn bản kịp thời còn hơn là không.
Ví như thế.
Đương nhiên là phải nhân chuyện này cũng là cái cách mà để chúng ta cảnh tỉnh để toàn bộ các cái hoạt động không chỉ tại Hà Nội mà các địa phương khác.
Mà điều mà đợt này mà các địa phương khác còn để xảy ra thì càng đáng trách hơn.
Và Hà Nội như vậy cũng là tôi cho cũng là kịp thời cho cái việc để mà đưa ra những cái chính sách.
Và cái chính sách đó thì theo tôi đáng lẽ phải sớm hơn.
Thì nó sẽ hay hơn.
Nhưng mà bây giờ thì nó cũng là cái sự cố đã xảy ra.
Thì chúng ta phải khắc phục.
Và cái khắc phục này thì hy vọng Hà Nội sẽ không bao giờ xảy ra những chuyện này nữa.
Và nó cũng cảnh tỉnh cho ta một điều là cũng cái loại xăng dầu này cũng chưa đến cái mức chết người ngay.
Chứ giả sử như có cái loại mà chất độc mà nguy hại thì liệu ta sẽ nghĩ như thế nào?
Đó là những cái hành vi phá hoại.
Vâng, đấy là đương nhiên rồi.
Thì việc đó là việc công an vào cuộc là đúng.
Mà cái gốc của vấn đề vẫn là tại sao anh đổ lý do gì.
Ai đứng đằng sau cái lỗ này?
Đổ để làm gì, mục đích gì?
Đúng không? Thì tôi cho đấy là hết sức quan trọng.
Bây giờ công an vào cuộc là chính xác.
Mà phải làm rõ. Và cái đó thì cũng nên công khai cho người dân biết.
Mục tiêu đó để làm gì, đúng không?
Bởi vì cái dầu này thực ra thì.
Nói thật là người ta còn bán được tiền nếu như.
Đúng không? Vâng. Chứ ai đi đầu thế?
Tôi nói không có lý gì cái chuyện ấy cả.
Đây là vấn đề mà phải làm rõ.
Và thứ hai nữa là trong cái bối cảnh của phát triển kinh tế hiện nay cạnh tranh như thế này, đúng không?
Và trong cái bối cảnh mà người dân thì người ta lại hoàn toàn yên tâm với một cái cơ quan cấp nước mà được.
Đúng ạ.
Nhà nước đảm bảo cho phép như thế.
Mà lại làm như thế.
Mà lại không thực hiện đúng những quy định của nhà nước.
Thì là quá đáng trách.
Bây giờ đã xảy ra rồi.
Thì cái việc mà Hà Nội vào cuộc như thế.
Thì tôi cho cũng là rất là hoan nghênh.
Và cũng rất là trách nhiệm với lại xã hội.
Chia sẻ về thông điệp của mình.
Đối với việc quản lý và khai thác sử dụng nước.
Một cái nguồn nước có hạn.
Hiện nay ở Việt Nam.
Trong cái hoạt động ứng phó khẩn cấp sự cố của chúng tôi.
Chúng tôi hiểu ra một điều rằng là.
Cái ô nhiễm nguồn nước.
Từ các sự cố.
Nó chỉ bằng một cái phần vô cùng nhỏ.
So với các loại hóa chất.
Rồi thì dầu thải.
Thoát ra ngoài môi trường.
Tôi đã có những cái.
Gọi là nói có sách mách có chứng.
Và thấy rằng là cái.
Tổng cái lượng mà phát thải dầu khoáng.
Ra môi trường hàng ngày.
Nó gấp khoảng.
Hơn 900 lần.
So với tổng lượng dầu.
Tràn ra từ các sự cố tràn dầu.
Thông thường thì các cơ quan quản lý và cơ quan truyền thông.
Thì rất là hay để ý những cái sự cố như thế này.
Nhưng mà chúng tôi thì lại.
Có rất là nhiều năm hoạt động trong lĩnh vực này.
Thì chúng ta thấy rằng.
Cái đấy không đáng sợ.
Tất nhiên là rất là đáng sợ.
Nhưng so với cái.
Ô nhiễm hàng ngày.
Nó thải ra môi trường.
Nó âm thầm.
Đầu độc cho cộng đồng.
Thì cái đấy khủng khiếp hơn rất là nhiều.
Tôi chỉ nói một cái ví dụ như thế này.
Hiện nay là có khoảng.
Hơn 300.000 phương tiện thủy nội địa.
Và có khoảng.
Gần 100.000 các tàu cá.
Đặc biệt là các tàu cá.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Không có quy định.
Liên quan đến việc kiểm soát ô nhiễm nước thải nhiễm dầu.
Từ các tàu cá.
Còn Bộ Giao thông Vận tải thì.
Có quy định.
Là tất cả nước thải nhiễm dầu.
Là phải đưa lên trên bờ.
Để xử lý tập trung.
Nhưng mà chúng ta thấy rằng là.
Là cái điều đấy là.
Hiện nay là.
Không có bất cứ một cái trung tâm xử lý nước thải nhiễm dầu nào.
Ở trên bờ.
Cho các phương tiện thủy nội địa cả.
Và cũng không có bất cứ quy định nào.
Liên quan đến kiểm soát nước nhiễm dầu của.
Gần 100.000 tàu cá.
Ở trên lãnh thổ Việt Nam.
Phát thải ô nhiễm đấy.
Là nó rất là nguy hiểm.
Tức là người ta không nhìn thấy dầu.
Tức là nó cứ âm thầm nó thoát ra.
Và cái sức tải của môi trường.
Cái khả năng tự làm sạch của môi trường.
Nó quá tải.
Nó không làm sạch được.
Và cái đấy là hàng ngày là.
Chúng ta hoặc là trực tiếp.
Hoặc là nó.
Tích tụ ở trong các loài thủy sản.
Loài tôm, loài cá.
Những cái loại mà trứng.
Thì nó có thể bị ung.
Hoặc là cá con có thể chết.
Nhưng những loại cá to hơn, nó khỏe hơn.
Thì nó tiếp nhận tất cả những cái độc tố đấy.
Và nó tích tụ trong xương.
Và con người chính là cái đích cuối cùng.
Của toàn bộ cái chuỗi độc hại đấy.
Là tiếp nhận nó vào cơ thể của chúng ta.
Và cái đấy là cái mà sát thủ vô hình.
Nó rất là thầm lặng mà chúng ta không nhận ra.
Chúng tôi nghĩ rằng là.
Ngoài tất cả những cái gì mà chúng ta đang nói.
Một cách rất là nóng về cái sự cố vừa qua.
Thì vấn đề kiểm soát ô nhiễm hàng ngày.
Là cái mà hết sức hệ trọng.
Mà thực tế thì chúng ta đã đưa ra vấn đề thì.
Ít nhất là cách đây 10 năm rồi.
Nhưng mà hiện nay thì.
Có thể là cơ quan quản lý hoặc các doanh nghiệp nghĩ rằng là cái việc này rất khó.
Nhưng mà thực ra là không khó.
Vì môi trường thì chúng ta sẽ tìm ra rất nhiều các giải pháp.
Trong nước cũng như là nước ngoài.
Để có thể xử lý được vấn đề này một cách hết sức hợp lý.
Không tốn kém.
Có như vậy thì chúng ta mới.
Thực sự đưa cái công việc mà bảo vệ môi trường nó.
Là trên thực tế.
Đó cần phải là công việc hàng ngày liên tục.
Chứ không phải chỉ chờ khi có sự cố.
Bởi rủi ro từ các cái nguồn phát thải ô nhiễm.
Rồi là biến đổi khí hậu.
Rất nhiều điều yếu tố đang tác động tới môi trường của chúng ta.
Đặc biệt là nguồn nước.
Rõ ràng câu chuyện vừa rồi cũng đã cho thấy rất nhiều những bài học đã được rút ra.
Nhưng điều quan trọng nhất ở đây là cần có sự điều chỉnh.
Thay đổi những quy trình.
Rồi là cách thức phòng ngừa, chế tài ngay từ bây giờ.
Để bảo vệ nguồn nước hữu hạn.
Nhưng mà không thể thiếu đối với cuộc sống của chúng ta.
Vâng, và một nữa thì chúng tôi cũng xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Đã dành thời gian có những chia sẻ phân tích khách quan thẳng thắn.
Với chương trình của chúng tôi.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình luận đàm tuần sau.